Sau khi tiếp nhận thông tin về vụ trộm đột nhập xảy ra giữa ban ngày tại nhà ông Nguyễn Ngọc Hải.
Tổ công tác công an quận Hai Bà Trưng đã tổ chức tuần tra mật phục và bắt giữ đối tượng Phạm Văn Ương.
Sinh năm 1978, trú tại xã Phương Tú, huyện Ứng Hòa, Hà Nội.
Thời điểm bắt giữ, tổ công tác thu giữ trên người Ương một mũi khoan bê tông, một đầu khò.
Cùng hai bình ga mini và một số dụng cụ khác để phục vụ cho việc Ương hành nghề trộm cắp.
Quá trình điều tra mở rộng, Ương khai nhận thêm với thủ đoạn tương tự.
Ương còn rủ thêm đối tượng Lê Duy Đạt gây ra nhiều vụ trộm xe máy tại địa bàn các quận huyện của thành phố Hà Nội.
Trong cái thời gian vừa qua này, một số đối tượng thay đổi thủ đoạn, không trộm cắp đêm mà trộm cắp vào thời gian buổi sáng.
Cho nên là khi mà đã nắm bắt được cái đặc điểm và cái thủ đoạn của tội phạm thì lực lượng công an phường đã thay đổi.
Cái hình thức, phương pháp để phục kích bắt giữ các đối tượng.
Và đối với dạng xe máy thì là tuyên truyền nhân dân cần thiết lắp thêm những cái thiết bị an toàn như thiết bị báo động và khóa từ.
Để tránh kẻ gian lợi dụng trộm cắp nhiều tài sản của nhân dân.
Như vậy, các đối tượng đã thay đổi phương thức hoạt động, chúng liều lĩnh đột nhập, phá khóa nhà dân ngay giữa ban ngày.
Chính vì vậy, trong thời gian tới.
Lực lượng công an thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục tuyên truyền, nâng cao ý thức cảnh giác, tự bảo vệ tài sản cho mỗi người dân.
Tiếp tục là một thông tin đến từ Hải Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Đoàn Trung Kiên, trú tại phường Quang Trung, thành phố Hải Dương vì hành vi lưu hành tiền giả.
Cụ thể vào tối ngày 21 tháng 9, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Đã bắt giữ Đoàn Trung Kiên về hành vi lưu hành tiền giả, thu giữ 8.400.000 đồng, loại tiền mệnh giá 200.000 đồng.
Tại cơ quan công an, Kiên khai nhận trước đó đã lên khu vực phố nối tỉnh Hưng Yên.
Mua 9 triệu đồng tiền giả của một đối tượng không quen biết với giá 900.000 đồng để tiêu xài cá nhân.
Được biết, Đoàn Trung Kiên đã từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Với hành vi báo tin giả bị cướp tài sản, bà Phạm Thị Thiện, còn gọi là Dơn.
Trú tại huyện Phú Tân, tỉnh An Giang, đã bị công an huyện Phú Tân ra quyết định xử phạt hành chính 1 triệu đồng.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày bảy tháng 9, bà Thiện đến công an xã Phú Thành, huyện Phú Tân.
Trình báo bị hai đối tượng mặc áo đen bóp cổ, bịt miệng và giật lấy số tiền 42 triệu đồng.
Xét thấy sự việc nghiêm trọng nên công an xã Phú Thành đã củng cố hồ sơ.
Chuyển về công an huyện Phú Tân xử lý.
Tuy nhiên, làm việc với cơ quan cảnh sát điều tra, bà Thiện khai nhận.
Vào lúc 18 h 30 phút cùng ngày, sau khi lấy 42 triệu đồng từ việc bán đất cho một người cùng ấp.
Bà Thiện đã nhờ cháu ngoại cất hộ tiền vì sợ con gái đòi chia tiền.
Sau đó dựng chuyện bị cướp tài sản và đi trình báo cơ quan công an.
Tiếp theo mời quý vị và các bạn đến với các thông tin truy nã do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh

Đối tượng Sùng A Páo sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại bản Nậm Ti A, xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Và đối tượng Lù Xeo Phỏng, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Làng Có 1, xã Phong Niên, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin dự báo thời tiết.
Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 24 tháng 9, tin áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,4 độ Vĩ Bắc, 113,4 độ Kinh Đông.
Cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 330 km về phía đông.
Đông Nam. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 đến 25 km, cách bờ biển Quảng Ninh, Hải Phòng khoảng 190 km về phía đông đông nam.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Ở Vịnh Bắc Bộ có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa giảm, gió đông bắc cấp 5, đêm có lúc cấp 6.
Giật cấp 7, cấp 8, biển động. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Quay trở lại với thời tiết trên đất liền, các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Cơn mưa chủ yếu xuất hiện ở diện vài nơi vào chiều tối và đêm, trưa chiều có nắng nhưng cường độ nắng không quá gay gắt.
Nhiệt độ phổ biến giao động từ 23 đến 34 độ.
Các tỉnh phía đông dãy Hoàng Liên Sơn, trạng thái nhiều mây vào đêm và sáng sớm vẫn còn khả năng tiếp diễn.
Do gió đông nam đẩy hơi ẩm từ biển vào trong đất liền.
Riêng trong sáng ngày 25, khả năng ở khu vực ven biển và Nam Đồng Bằng có thể xuất hiện mưa rào rải rác.
Và có nơi đi kèm theo rông, nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, ngày mai đêm và sáng nhiều mây, có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Đến ngày 26 và ngày 27, mây thay đổi, có mưa vài nơi, ngày nắng, nên nhiệt độ cao nhất ngày tăng nhẹ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận khả năng liên tục duy trì mưa rông ở khoảng 1/2 diện tích khu vực.
Trong vài ba ngày tới.
Thời gian mưa chủ yếu là xuất hiện vào chiều tối và đêm, nền nhiệt chưa có nhiều biến động.
Khi cao nhất ngày không vượt quá mức 34 độ.
Những cơn mưa rông vẫn tiếp tục xuất hiện ở nhiều nơi tại các tỉnh thành vùng cao Tây Nguyên.
Không loại trừ khả năng xuất hiện những điểm mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác với sấm sét, lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 20 đến 32 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, ban trưa trời nắng, xen giữa vào đó là những khoảng nhiều mây.
Đến chiều tối mưa rào và rông sẽ lặp lại, tập trung chủ yếu là ở các tỉnh thành ven biển.
Đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Mưa khả năng sẽ giảm dần trong ngày 27, nhiệt độ là từ 23 đến 34 độ.
Những thông tin dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.